Trong thời gian qua nhằm hỗ trợ các cấp các ngành trong việc phòng chống dịch bệnh.
Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội đã tiếp nhận nhiều vật tư dùng để phòng chống dịch covid mười chín.
Của các cá nhân tổ chức trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Tính đến hết ngày 24 tháng 3, Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội đã nhận 32.000 chiếc khẩu trang y tế.
Chiếc khẩu trang vải, 1.000 bộ quần áo phòng dịch, hơn 1.000 đôi găng tay.
Chai nước xúc miệng, 300 lít nước rửa tay khô và 4 máy ozone công nghiệp dùng để lọc không khí.
Diệt vi khuẩn và 20 máy ozone để lực lượng vũ trang phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19 tại khu cách ly.
Thay mặt Đảng ủy Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội, Thiếu tướng Nguyễn Quốc Duyệt ghi nhận và trân trọng cảm ơn những tình cảm.
Sự quan tâm giúp đỡ, sẻ chia của các cá nhân, tổ chức, doanh nghiệp đã chung tay góp sức trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Cùng lực lượng vũ trang và nhân dân cả nước.
Đẩy lùi, ngăn chặn dịch bệnh, sớm ổn định cuộc sống.